Công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa phát hiện 8 người bán hàng rong, trong đó có 4 trẻ em vị thành niên ở tỉnh Điện Biên và Thanh Hóa.
Bước đầu xác minh, ông Đặng Ngọc Chính, tỉnh Thanh Hóa đã làm việc với gia đình và thuê số trẻ vị thành niên trên vào thành phố Quảng Ngãi bán hàng rong với mức lương một tháng khoảng 3 triệu đồng.
Hàng ngày Chính chở các em đến các chợ trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi bán các mặt hàng do Chính giao và yêu cầu phải mang tiền về nộp cho Chính, một ngày từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Hiện vụ việc đang được công an phường Nguyễn Nghiêm tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.